Do tạm dừng thí điểm chức năng thanh toán của ứng dụng trông giữ xe iParking từ đầu tháng 9.
Nên mới đây công ty khai thác điểm đỗ xe Hà Nội cho biết sẽ chuyển sang áp dụng hình thức thu phí sử dụng tạm thời lòng đường theo mét vuông.
Theo đó, giá gửi xe ô tô thay vì tính lũy tiến theo giờ sẽ trở thành hình thức tính theo lượt cố định.
Đồng thời, việc thanh toán phí tự động cũng sẽ được chuyển về hình thức thanh toán thủ công như trước đây.
Hình thức thu phí theo mét vuông sẽ được áp dụng từ nay cho đến hết năm 2020 hoặc cho đến khi dự án iParking được thành phố Hà Nội cấp phép và phê duyệt.